Trong lúc người dân cả nước đang thực hiện cách ly toàn xã hội.
Thì tại một số địa phương, người dân vẫn chưa nghiêm túc thực hiện các biện pháp phòng tránh lây lan dịch bệnh COVID-19.
Sau đây là tổng hợp của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sáu đối tượng trên có hộ khẩu thường trú tại thị xã Hoàng Mai, huyện Quỳnh Lưu và huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Các đối tượng bị bắt khi đang lẩn trốn tại thôn Tìa Chớ, xã biên giới Xín Cái, huyện Mèo Vạc.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận thông qua ứng dụng WeChat của Trung Quốc.
Có quen biết một người đàn ông tên Nghiệm rụ rỗ sang Trung Quốc làm thuê.
Khi qua được biên giới Hà Giang thì bị bắt giữ. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tỉnh Hà Giang điều tra làm rõ.
Từ ngày 2 tháng 4 đến ngày 5 tháng 4, Công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đã tăng cường công tác tuần tra kiểm tra.
Trên các tuyến đường, các dịch vụ nhà hàng ăn uống, những dịch vụ khác thật sự không cần thiết.
Qua đó đã nhắc nhở 64 trường hợp.
Đặc biệt, đoàn kiểm tra đã phát hiện ra quyết định xử phạt hành chính 4 trường hợp không đeo khẩu trang khi tham gia giao thông, mỗi trường hợp 200.000 đồng.
Đêm ngày 4 tháng 4, Công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế kiểm tra phát hiện quán karaoke Hoàng Tử ở số 257 Điện Biên Phủ, phường Trường An vẫn hoạt động.
Các lực lượng chức năng đã lập biên bản vì vi phạm chỉ thị số 16 của Chính phủ về việc thực hiện những biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời tiến hành rút giấy phép hoạt động của điểm kinh doanh này và xử lý nhóm thanh niên trong quán hát karaoke.